các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của người tiêu dùng như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự ngay sau đây. Cá, một nguồn thức ăn đầy dưỡng chất và cần thiết cho cơ thể con người.
Hàng năm sản lượng cá mà biển mang lại vô cùng lớn.
Thế nhưng do khoảng cách địa lý địa hình.
Nên không phải người dân nào cũng được ăn các loại cá tươi sống để phục vụ cho nhu cầu của số người này.
Nhiều thương lái thu mua cá về hấp lên để mang đi bán.
Và với những người tiêu dùng sống xa biển cả.
Những chỗ cá này vẫn hấp dẫn vì giá cả của chúng phù hợp với túi tiền của người bình dân.
Ở nhà tôi cũng hay kêu vợ tôi ra.
Chợ mua cá hấp về ăn, phần nó vừa ăn nó ngon, khỏi bày biện, khỏi nấu nướng mất công, cũng dễ làm.
Cá là một cái loại thực phẩm rất là tốt đối với sức khỏe của con người.
Và hiện nay thì tất cả các cái tổ chức khoa học về dinh dưỡng cũng như sức khỏe.
Luôn luôn khuyến nghị chúng ta nên ăn cá ít nhất là 3 lần trong tuần.
Và nếu chúng ta ăn nhiều cá hơn.
Thay vì chúng ta ăn thịt thì chắc chắn nó sẽ đem lại nhiều lợi ích cho sức khỏe hơn.
Cách bảo quản không thực sự hợp vệ sinh cho lắm.
Vật liệu chứa đựng chúng là những chiếc rổ tre ẩm ướt.
Vận chuyển bằng phương tiện thô sơ, không được che đậy hay bảo quản kỹ lưỡng.
Và cứ thế, những con cá hấp này đã len lỏi vào từng bữa ăn của nhiều gia đình.
Tất cả chỉ vì nhu cầu được thưởng thức món cá.
Mặc dù khoảng cách di chuyển từ nơi hấp đến nơi tiêu thụ khá xa.
Thế nhưng vì sao nhiều giỏ cá hấp vẫn còn tươi ngon như thế này?
Liệu việc không đảm bảo vệ sinh có đáng sợ?
Bằng sự tươi ngon lâu ngày của những con cá hấp.
Câu trả lời là có, vì cơ sở của mối lo này xuất phát từ đây.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Gia Lai đã lập biên bản.
Xử lý vi phạm hành chính hai cơ sở dùng hóa chất để hấp cá tại thành phố Pleiku.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 7 can hóa chất dạng hydrogen peroxide.
Không có nhãn phụ tiếng Việt, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Mặc dù chủ cơ sở khai nhận không biết tên gọi chính xác của loại hóa chất này.
Thế nhưng dựa vào công thức ghi trên bao bì.
Có thể thấy rằng đây là một bộ phận của một loại hóa chất có tên là peroxit.
Có tác dụng tẩy trắng đối với các chất hữu cơ.
Thông thường người ta tiêm hóa chất này với các phụ gia khác để làm chất tẩy rửa.
Các chất tẩy trắng da hoặc chất làm trắng răng.
Thì chúng ta thấy là cái chất mà làm tẩy trắng.
Phần lớn thì chúng ta sẽ sử dụng hydroxy peroxide.
Là cái chất chỉ được.
Phép sử dụng ở một cái liều lượng tối thiểu và dùng bên ngoài thôi.
Thường thường thì chúng ta hay sử dụng các cái chất tẩy trắng này.
Khi người ta chế biến, người ta tạo ra các cái sản phẩm làm trắng răng.
Nó cũng có thể có một phần nhỏ trong những cái chất để làm trắng răng.
Và rõ ràng là chỉ là ở bên ngoài thôi.
Không có thể đưa vào trong cơ thể được.
Mà bây giờ chúng ta tẩm ướp bằng hydrogen peroxide.
Vào trong cá thì rõ ràng nó thấm vào trong thịt cá.
Con cá thì trông trắng lên nhưng chúng ta ăn cái chất này vào trong cơ thể.
Chắc chắn là không có lợi.
Bởi vì là những.
Chất tẩy trắng này đều mang cái tính bào mòn.
Thứ hai là hydrogen peroxide.
Nó còn làm tổn thương các cái niêm mạc tế bào.
Và tế bào ở đường tiêu hóa của chúng ta nó rất là mong manh.
Nó bị tổn thương, nó gây viêm, gây loét.
Nó gây ra những cái tổn thương ở màng tế bào và chắc chắn nó sẽ gây hại cho cơ thể.
Dùng hydrogen peroxide để tẩy trắng cá đã gây ra nhiều hoang mang.
Và lo sợ trong dư luận.
Bởi người dân gần như chưa bao giờ nghĩ đến việc này.
Họ vô tư ăn.
Và chưa bao giờ nghi ngờ quá trình chế biến.
Ngoài hai cơ sở trên còn bao nhiêu cơ sở khác đang dùng hóa chất.
Để chế biến.
Mà chưa được phát hiện và xử lý.
Chúng ta có một cái khó khăn rất là lớn đối với người tiêu dùng.
Đó là bằng mắt thường.
Thì không có cái cách nào mà chúng ta có thể biết được là con cá này.
Ướp các cái chất tẩy trắng.
Và con cá kia thì không có.
Hoặc là các hóa chất khác bằng mắt thường gần như chúng ta không có cách nào chúng ta có thể biết được.
Rồi bằng cảm quan, ví dụ như chúng ta không thể nếm cái con cá.

Chúng ta cũng không thể nếm và khi nếm thì thật ra.
Những chất tẩy trắng này thì nó lại không có vị.
Nên chúng ta cũng không phát hiện ra được.
Do đó lời khuyên với người tiêu dùng thì thật sự là một lời khuyên khá là khó khăn.
Vì chúng ta không dùng mắt thường để biết được.
Vậy chúng ta chỉ còn có một cách duy nhất.
Là nếu cái gì không chắc chắn.
Là nó hoàn toàn tốt, hoàn toàn an toàn.
Thì chúng ta không sử dụng.
Ngoài ra thì.
Nếu mà các cái nhà sản xuất.
Mà người ta có sản xuất được kiểm soát.
Kỹ các cái quy trình.
Và có nhãn mác.
Có thương hiệu.
Có xuất xứ thì chúng ta sẽ yên tâm hơn để chúng ta sử dụng.
Việc sử dụng hóa chất để tẩy trắng và giữ cho cá tươi lâu.
Tăng lợi nhuận.
Bất chấp sức khỏe của người tiêu dùng.
Là điều mà theo chúng tôi.
Các cơ quan chức năng cần xử lý kiên quyết.
Để bảo vệ sức khỏe của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, khi mà xung quanh ta nhan nhản những thông tin về các loại thực phẩm bị tẩm ướp.
Và dùng các loại hóa chất độc hại.
Chưa rõ nguồn gốc để chế biến.
Để bảo vệ sức khỏe của mình.
Và người thân.
Thì việc duy nhất chúng ta có thể làm.
Đó là tìm mua những sản phẩm uy tín.
Biết rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn của chúng tôi kỳ này xin được phép khép lại tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, từ lâu bắp chuối bào được sử dụng như một loại rau.
Có thể ăn kèm với nhiều món ăn khác nhau.
Và tạo nên sự ngon miệng.
Tuy nhiên, hiện nay vì lợi nhuận.
Nhiều tiểu thương sẵn sàng bất.
Chấp an toàn của người tiêu dùng.
Ngâm bắp chuối vào hóa chất.
Nhằm hô biến bắp chuối trở nên giòn hơn.
Giữ được lâu hơn.
Vậy hóa chất đó là gì?
Các cơ sở đã ngâm bắp chuối ra sao?
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Bắp chuối được xem là loại rau.
Chúng được bào và làm sạch để ăn kèm với các món như bún, phở.
Hấp hoặc trộn gỏi.
Bắp chuối bào có nhiều chất xơ có lợi cho hệ tiêu hóa.
Thế nhưng gần đây.
Ở một số địa phương trên cả nước.
Liên tiếp xảy ra các vụ việc dùng hóa chất để ngâm, tẩm.
Và làm trắng bắp chuối bào.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Biện lý do.
Để sử dụng bắp chuối bào được giòn, trắng và lâu hỏng.
Các tiểu thương đã thản nhiên sử dụng chất cấm.
Mà gần đây cô ra chợ cô mua.
Thì cô nghe cái mùi nó lạ lạ.
Và đồng thời nó yểu yểu.
Cô sợ nhiều khi người ta ngâm này kia cho nó trắng, ngâm hóa chất vô đó.
Chắc là họ làm một cái gì khác.
Là.
Là nó có hóa chất.
Nhưng mình không có biết là cái hóa chất nó là cái.
Cái gì? Muối mà coi ngâm hóa chất ấy rất là không ổn định.
Vì là các cái thực phẩm đó là bây giờ mình phải có cái biện pháp nào xử lý rất mạnh về những cái trường hợp đó.
Bắp chuối bào được bán phổ biến ở các chợ truyền thống.
Để ghi nhận thực tế.
Phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Đã tìm đến một chợ dân sinh.
Trên địa bàn quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần bắp chuối bào đều được đựng trong những rổ nhựa.
Để dưới nắng cả ngày.
Chúng không hề bị héo.
Theo lời giới thiệu của người bán.
Các loại bắp chuối bào này đều mới làm và không ngâm hóa chất.
Nhưng qua quan sát.
Chúng khá trắng.
Và không bị thấm màu bởi nhựa chuối tiết ra như bình thường.
Và giá cả chỉ khoảng từ 20 đến 25.000 đồng một kg.
Với mức giá và màu sắc bất thường như thế này.
Nhiều người mua không khỏi hoài nghi.
Về nguồn gốc.
Quy trình chế biến.
Theo một số lái buôn.
Những loại bắp chuối bán ở chợ.
Đều được ngâm với nước muối để tạo độ trắng và giòn.
Theo tìm hiểu của nhóm phóng viên.
Thực tế không hẳn là vậy.
Bắp chuối sau khi đưa vào máy bào.
Sẽ được ngâm qua hàn the nhằm giúp giòn.
Chúng sẽ được ngâm vào nước pha chất tẩy trắng.
Để trở nên bắt mắt và không xỉn màu thâm.
Sau khi hoàn tất quy trình này.
Bắp chuối bào sẽ được vớt ra để ráo nước.
Và đưa đi tiêu thụ ở các chợ.

Nó cần cho cơ thể con người, một số động vật.
không được phép sử dụng như là phụ gia thực phẩm
Theo các chuyên gia.
Hàn the và chất tẩy trắng được sử dụng để sơ chế bắp chuối bào.
Đều là những loại chất cực độc.
Thường chỉ dùng trong công nghiệp.
Rất nguy hại cho người dùng.
Nhất là khi bắp chuối thường dùng để ăn sống.
chứ không qua nấu chín.
Nếu thực phẩm nói chung còn tồn dư hàn the và chất tẩy trắng.
Sẽ gây hại hệ tiêu hóa.
Ảnh hưởng hệ thần kinh.
Hô hấp và tim mạch.
nhiều phụ nữ có thai
Nữ thì rối loạn kinh nguyệt, nam thì là dễ bị vô sinh, tinh trùng yếu. Mà ngay cả khi phụ nữ có thai á, thì nếu mà ăn nhiều hàn the thì nó dễ bị.
Sảy thai, sanh non hoặc là bị cái gọi là cái chứng gọi là tiền sản giật.
Còn nếu mà tích lũy ở trong tủy xương thì dễ bị suy tủy xương.
Còn nếu mà tích lũy trong thần kinh.
Thì nó dễ gây những chứng.
Mất ngủ, quên hay là run giật tay chân.
Còn tích lũy trong gan, thận.
Thì về lâu dài.
Có thể nghĩ là.
Suy gan, suy thận.
Bắp chuối bào được bán khá phổ biến tại các chợ truyền thống.
Màu sắc của chúng thường trắng tươi.
Độ bền lâu.
Khả năng sử dụng hóa chất trong quá trình chế biến.
Là rất dễ xảy ra.
Bởi thực tế hiện nay.
Hóa chất thường được bày bán công khai.
Khó kiểm soát.
Tình trạng sử dụng hóa chất trong chế biến thực phẩm.
Cũng rất phổ biến.
Các bà nội trợ thì thường tìm những cái nguồn gốc.
Mà coi như có những cái thực phẩm mà người ta đề là nguồn gốc sạch ấy.
Thì mình sẽ tìm đến những cái nơi đó mình mua mà giá cả cũng ổn định.
Thì mình mua cái chỗ mà mình hay mua thường xuyên để mình biết cái món hàng đó từ đâu.
Để tránh mua phải loại bắp chuối bào ngâm hóa chất.
Cách an toàn nhất.
Chúng ta nên mua bắp chuối về.
Tự bóc bớt phần vỏ già.
Giữ lại phần non rồi thái mỏng.
Sau đó ngâm nước khoảng 10 phút và vớt ra để ráo.
Nếu chúng ta mua bắp chuối bào.
Thì để ý không chọn loại quá trắng.
Mà mua loại còn giữ màu tím thâm tự nhiên.
Nếu bắp chuối bào ngâm hóa chất.
Sẽ có mùi hắc.
Khi chạm vào sẽ cảm thấy hơi nát.
và dễ đứt gãy.
Nếu mua bắp chuối bào về dùng.
Chúng ta nên ngâm qua nước sạch và muối ăn.
Rửa nhiều lần để đảm bảo an toàn.
Như vậy là không chỉ có Hàn The.
Để làm trắng bắp chuối và giữ màu tươi lâu.
Người bán còn sử dụng chất làm trắng.
Cả hai loại hóa chất này.
Đều được xác định là cực độc với cơ thể con người.
Người tiêu dùng hãy cẩn trọng.
Khi lựa chọn sản phẩm này.
Còn bây giờ.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.